Tối ngày 20 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội thông báo tìm người đi xe của nhà xe Vân Tuyến.
Khởi hành từ Bình Dương đến khu vực bến xe Mỹ Đình vào khoảng 3 giờ 30 ngày 20 tháng 10.
Ca covid mười chín vừa phát hiện trên chuyến xe này là anh TST, 39 tuổi, quê Đồng Văn, Hà Giang.
Anh Tê làm việc tại tỉnh Bình Dương 7 tháng nay.
Ngày 17 tháng 10, anh khởi hành đi xe khách Vân Tuyến từ Bình Dương về đến Hà Nội vào ngày 20 tháng 10.
Tới nơi, anh được lấy mẫu xét nghiệm và có kết quả dương tính. Bệnh nhân này đã được tiêm hai mũi vaccine covid mười chín.
Theo CDC Hà Nội, những người có liên quan đến chuyến xe trên tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi đến số điện thoại đường dây nóng phòng chống dịch để được tư vấn hướng dẫn: 0969082115 hoặc 0949.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, cho tới sáng ngày 19 tháng 10, thủ đô ghi nhận có 1.872 người.
Từ các tỉnh phía Nam trở về, phát hiện 22 ca mắc covid mười chín.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 10, thành phố phát hiện thêm 13 người trở về từ hoặc có liên quan tới các tỉnh có dịch.